Vụ án bé DTNL mười hai tuổi ở Thanh Trì, Hà Nội bị xâm hại, dẫn tới sinh con gây chấn động dư luận vừa qua đã có quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Lực lượng chức năng cũng đã có biện pháp ngăn chặn, cấm nghi phạm đi ra khỏi nơi cư trú.
Bên cạnh đó, mẫu ADN của con trai bé L cũng đã được thu thập.
Anh DNA bố bé L đã có những chia sẻ với chúng tôi về tình hình mới nhất của bé L cũng như những định liệu của anh sau một tuần con gái sinh mổ.
Anh dna cho hay cháu L đang ở giai đoạn dần hồi phục về thể chất sau khi sinh con.
Cháu đã được ra viện vào ngày 20 tháng 4 và có tiến triển tốt về sức khỏe, không xuất hiện triệu chứng gì đáng lo ngại.
Anh A chia sẻ, đến giờ phút này cháu nó vẫn là trẻ con, cơ thể của cháu có những biến đổi của phụ nữ sau khi sinh nở.
Tôi cũng đã cố gắng cho cháu ăn uống, kiêng cữ giống như các sản phụ khác.
Cháu ăn uống tốt và cũng khá nghe lời khi bố cho ăn chế độ cầm cữ.
Bố bé L chia sẻ, cháu nó không hình dung được những chuyện khác.
Về nguy cơ về sức khỏe người mẹ sau khi sinh nở nên thích chạy nhảy nhiều, tôi cũng khó có thể can thiệp.
Trước vụ việc con bị xâm hại, một trải nghiệm tồi tệ mà không ai muốn trải qua.
Có rất nhiều bậc phụ huynh chọn cách không thưa kiện kẻ thù ác.
Giấu con ra khỏi truyền thông, cố làm cho con quên đi những ký ức đau buồn đó.
Đề cập đến việc theo đuổi công lý cho con, anh An nói.
Công an hẹn tôi 3 đến 4 tuần nữa sẽ thông báo về kết quả ADN.
Gia đình chỉ biết hợp tác, cung cấp thông tin trung thực.
Còn 3 tuần hay 3 tháng tôi vẫn chờ đợi.
Có thông tin sớm ngày nào thì bớt đau khổ cho chúng tôi ngày ấy.
Tôi chỉ mong cơ quan điều tra sớm tìm ra kẻ làm hại con gái tôi, công khai danh tính và xử phạt.
Kẻ đó phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về hành vi của mình.
Phải đưa ra ánh sáng thì tôi với con mới có thể an tâm sống tiếp được.
Anh cũng cho biết, dù vô cùng đau khổ, cảm thấy bản thân cũng có trách nhiệm trong việc con xảy ra biến cố.
Anh không chọn cách im lặng hay hòa giải.
Anh muốn con gái hiểu trong vụ việc này, kẻ có lỗi là kẻ có hành vi xâm hại đối với con.
Theo anh Nga, từ khi phát hiện bé có thai đến giờ, anh không gặp cũng không quan tâm đến động thái của nghi phạm.
Anh nói rằng anh không thể tha thứ hay làm ngơ cho kẻ đã khiến con mình bước vào đời đầy tổn thương mà không thể tha thứ cho sự đổi bại này.
Anh A cho biết, trong hai con của tôi, cháu L học khá hơn.
Tôi đã hy vọng vào con, từng nghĩ dồn sức đầu tư cho con, động viên con phấn đấu học tập, giờ lại rơi vào cảnh ngọt nghèo như thế này.
Con phải nghỉ học một năm.
Và chắc sẽ mất một thời gian để ổn định lại.
Dù đang dối bời về tâm trí, anh A cũng đã có kế hoạch khôi phục cuộc sống cho con gái nhỏ.
Con tôi như chổi non vừa mới nhú đã bị bẻ gãy, chỉ mong còn nhựa sống để trở thành cảnh xanh.
Tôi vẫn muốn con mình được tiếp tục đi học để cuộc đời của cháu có tương lai và không phải bị xâm hại hay có con sớm mà phải vứt bỏ cuộc đời.
Được biết, có một nhóm công tác xã hội đã hỗ trợ gia đình anh DNA thuê nơi khác để ở.
Và hỗ trợ anh chăm sóc, hướng dẫn con gái về những vấn đề tế nhị của phụ nữ.
Họ cũng hỗ trợ một chút về tiền ăn uống hàng tuần, chăm sóc dinh dưỡng để giúp con gái anh phục hồi tốt hơn.
Ngoài ra cũng có đại diện hội phụ nữ, hội bảo vệ trẻ em để tiếp xúc và tư vấn thêm các vấn đề liên quan cho anh A.
Anh nói thêm, tôi cũng đang cố gắng hết sức để chăm sóc thể chất cho cháu, mong cháu khỏe lại.
Hiện tại, vết mổ của cháu đã ổn định. Từ khi ra viện đến giờ, tôi đang không cho cháu va chạm xã hội ở bên ngoài.
Tôi ở cạnh con 24 trên 24 và gần như cách ly cháu với mạng internet, không để cháu tiếp xúc với người lạ hay đọc các tin tức liên quan đến vụ án.
Tôi muốn chăm để con ổn định sức khỏe đã, sau đó tiếp tục điều trị tâm lý.
Thời điểm con gái chuẩn bị sinh, anh A đã liên hệ với tổng đài 111 để nhờ hỗ trợ, đặc biệt là chăm sóc tâm lý.
Sản phụ 12 tuổi đã được trị liệu hai buổi bởi các chuyên gia.
Nhưng từ khi sinh con, bé phải ở cứ, không đi ra ngoài nên hoạt động này đang tạm dừng.
Anh A xót xa nói, sau khi sinh con, cơ thể của con gái tôi có sự thay đổi nên tâm lý cũng khác biệt so với trước kia.
Dù cháu không có biểu hiện gì giống như một người mẹ, cũng không đề cập đến con, không hỏi về bụng bầu.
Nhưng tôi thấy thi thoảng cháu ngơ ngẩn như thể đang mất mát đi một cái gì đó.
Thấy con lúc thì bơ vơ lẻ loi, thui thủi một mình, lúc lại thích chạy chơi.
Tôi lo lắm nên ở cạnh suốt, không dám rời con.
L bị mẹ bỏ rơi từ khi còn nhỏ, vốn rất quyến luyến, gần gũi với bố, giờ lại càng bám bố hơn.
Tôi phải tạm nghỉ việc để chăm con qua giai đoạn này đã.
Điều khiến anh lo lắng nhất hiện tại là sau này khi cháu L đi học trở lại.
Anh không thể chặn hết những thông tin về vụ việc cũng như bàn tán của dư luận.
Anh sợ cháu L nghe thấy sẽ bị ảnh hưởng.
Anh tâm sự, là bố, chăm sóc con từ nhỏ, những chuyện tế nhị của phụ nữ rồi tâm lý người mới sinh.
Tôi rất khó để nói chuyện, giải thích với con.
Ai cũng bảo lúc này mà có người mẹ chăm sóc thì đỡ hơn. Nhưng hơn chục năm nay tôi không gặp mẹ cháu L.
Không biết tung tích, không biết mẹ cháu biết chuyện của con hay không.
Nên chỉ có hai bố con nương tựa vào nhau, giúp đỡ nhau, cùng với sự giúp đỡ của mọi người để vượt qua thôi.
Tôi nuôi nấng con từ khi còn bé bỏng, chỉ muốn đời sống bình dị.
Con lớn lên thành người không sai phạm đạo đức là được.
Giờ con gặp nỗi đau này là quá lớn, tôi chỉ muốn dạy con có thể đương đầu tiếp tục và lớn lên.
Bên hỗ trợ cũng đã liên lạc xin học ở trường mới cho cháu L.
Bố cháu L chia sẻ, ở trường cũ, cháu học khá, nhưng các bạn cùng lứa tuổi đã lên lớp hết rồi, tôi sợ cháu nó ngại với bạn.
Đổi sang trường mới, tôi cũng phải quyến xuyến kỹ hơn, đưa đón đi học về, buổi trưa sẽ cho con ăn bán chú.
Điều khiến tôi lo lắng và muốn cháu được hỗ trợ tâm lý đó là vấn đề thay đổi về tâm sinh lý ở tuổi dậy thì.
Cháu đã từng bị xâm hại nên phải giáo dục và đề phòng tái phạm xâm hại lần nữa.
Tôi là đàn ông.
Đề cập đến vấn đề này với con gái cũng bị ngượng ngùng và khó nói.
Anh A dự định sẽ ở nơi ở mới từ 6 tháng đến một năm cho đến khi con gái ổn định trường lớp rồi cân nhắc việc sẽ quay trở lại nhà.
Anh lý giải biến cố trầm trọng nhất của cuộc đời con xảy ra tại nhà nên cũng phải đề phòng chuyện khi ở nhà.
Con cũng có thể bị tái lập sang chấn.
Tuy nhiên căn nhà này là của ông cha để lại, không phải riêng của anh.
Không thể bán nhà là bán được, không phải nói là đi chỗ khác là bán ngay được.
Anh A chăn trở, con tôi còn quá nhỏ.
Đời còn bao nhiêu năm về sau.
Sau này cho tiếp cận cháu bé như thế nào?
Rồi con còn yêu đương, lấy chồng, người ta hỏi chuyện mẹ hơn con có chục tuổi thì trả lời như thế nào?
Tôi đang dối bời quá nhiều thứ, sợ hãi quá nhiều thứ.
Có lẽ phải tính từng bước một cho tới khi ổn định cuộc sống.
Hiện tại, bé trai con của cháu L vẫn đang được anh A gửi tạm tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội, được các nhân viên y tế chăm sóc.
Anh cho biết bệnh viện cho gia đình một tháng để ổn định cuộc sống, sau đó phải đón cháu bé về.
Anh A đang cân nhắc.
Một số phương án để nuôi dưỡng đứa trẻ.
Ở miền Nam, anh có hai người chị ở độ tuổi 60, chưa có chồng, ngỏ ý muốn nhận nuôi giúp cháu bé.
Với phương án này, sau khi cháu ngoại anh ra viện, anh cần chăm sóc một thời gian rồi làm giấy khai sinh để cháu bé có thể đi máy bay.
Điều anh A lo ngại nhất trong thời gian đón cháu ngoại về để làm giấy tờ, một mình anh vừa lo cho con vừa lo cho cháu sơ sinh có lẽ sẽ hơi khó.
Anh cũng không muốn để hai mẹ con gặp nhau trong giai đoạn này để tránh những cú sốc về tâm lý cho cháu L.
Anh A cũng cân nhắc phương án gửi cháu ngoại ở trung tâm bảo trợ tại miền Bắc trong một thời gian dài để tiện thăm nom, cập nhật tình hình.
Tôi xác định gửi cháu chỗ nào cũng muốn mình được quyền đi lại và góp trách nhiệm nuôi dưỡng cháu.
Về kinh tế tôi nghèo thật nhưng không muốn bỏ mặc cháu bé.
Nếu bỏ cháu đi tôi không đành. Đứa trẻ là hậu quả từ nỗi đau của con tôi, nhưng cũng là cháu ngoại của tôi.
Tôi cũng sợ sau này khi con lớn lên, nhìn lại cháu sẽ nhớ về quá khứ đen tối nhất của nó.
Nhưng tôi cũng muốn con vượt qua điều đó để nhìn nhận đấy là một đứa trẻ vô tội và được sinh ra từ máu thịt của mình.
Tiến sĩ Khuất Thu Hồng, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội cho rằng.
Có nhiều nguyên nhân khiến nạn nhân, gia đình nạn nhân, cộng đồng, thậm chí là cơ quan chức năng im lặng trước những sự việc xâm hại tình dục của trẻ em.
Nạn nhân bị bạo hành, xâm hại trong thời gian dài, chịu nhiều tổn thương về mặt thể chất và tinh thần.
Nạn nhân im lặng, không dám tìm kiếm sự giúp đỡ vì sợ bị đổ lỗi, sợ bị kỳ thị, ảnh hưởng đến tương lai.
Nguyên nhân sâu xa là từ nền văn hóa ngại nói về vấn đề tình dục, nhất là những câu chuyện liên quan đến hiếp dâm, ấu dâm.
Nạn nhân và gia đình im lặng bởi nếu nói ra cuộc sống của họ sẽ bị thay đổi hoàn toàn.
Cô bé, cậu bé không có tương lai, gia đình sẽ phải chuyển nhượng đi nơi khác vì sợ đàm tiếu.
Tiến sĩ Khuất Thu Hồng nói.
Nếu xã hội vẫn còn đổ lỗi cho nạn nhân, đổ lỗi cho con gái ăn mặc hở hang đi khuya, trẻ con dậy thì sớm hay bố mẹ không trông chừng con thì sự im lặng sẽ kéo dài mãi mãi.
Trao đổi với luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, trưởng văn phòng luật kết nối, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Luật sư đại diện cho nạn nhân, ông Hùng cho biết, tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi được ghi nhận tại Điều 142 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo đó, định nghĩa về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi như sau.
Tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi là hành vi nguy hiểm cho xã hội được quy định trong bộ luật hình sự hiện hành.
Do người có năng lực trách nhiệm hình sự thực hiện một cách cố ý bằng cách dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực.
Hoặc lợi dụng tình trạng không tự vệ được của nạn nhân hoặc những thủ đoạn khác để giao cấu.
Hoặc thực hiện những hành vi quan hệ tình dục với người dưới 16 tuổi trái với ý muốn của họ. Nghị quyết 06 gạch chéo.
nghị quyết sáu hai nghìn mười chín nq hdtp nêu rõ
Giao cấu là hành vi xâm phạm một bộ phận sinh dục nam và bộ phận sinh dục nữ với bất kỳ mức độ xâm phạm nào.
Với hành vi quan hệ tình dục khác là bộ phận khác trên cơ thể, ngón tay xâm nhập vào bộ phận sinh dục nữ.
Tội hiếp dâm là tội cấu thành hình thức và đã hoàn thành từ điểm đó có hành vi.
Do đó chỉ cần thực hiện một trong những hành vi trên, cho dù đã được giao cấu hay chưa thì vẫn coi là phạm tội hiếp dâm.
Hơn nữa trong vụ việc này.
Hậu quả để lại với cháu bé là quá rõ ràng.
Do đó, hành vi của đối tượng phạm tội đối với cháu bé 12 tuổi hoàn toàn có đủ yếu tố có thành tội.
Hiếp dâm người dưới 16 tuổi, quy định tại điều 142 Bộ luật hình sự với tình tiết định khung.
Làm nạn nhân có thai và phạm tội hai lần trở lên với mức phạt lên tới 20 năm tù.
Theo đại tá Hà Quốc Khanh, giám đốc Trung tâm Giám định ADN Bộ Công an.
Quá trình xét nghiệm ADN trải qua các bước lấy mẫu, phân tích mẫu bằng các kỹ thuật.
Với hệ thống thiết bị và công nghệ giải mã gen hiện đại cho kết quả chính xác lên tới 99,995 nhanh nhất trong 4 giờ.
Có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng đến thời gian trả kết quả ADN.
Thông thường các trung tâm xét nghiệm ADN trả kết quả trong vòng 2 đến 5 ngày.
Tuy nhiên, tùy thuộc vào những yếu tố mà thời gian trả kết quả có thể nhanh hơn hoặc chậm hơn.
Đối với một số dịch vụ, trung tâm xét nghiệm có thể trả kết quả sớm nhất trong vòng 4 giờ.
Và muộn nhất có thể lên tới 7 ngày với những trường hợp xét nghiệm dân sự thông thường.
Qua ý kiến của luật sư cũng như người có chuyên môn đang quan tâm.
Có thể thấy ngày mà hung thủ bị đưa ra ánh sáng và phải trả giá cho hành vi mất nhân tính của mình cũng sẽ không còn xa.
Anh N A buồn bã nói, gia đình chúng tôi đặt niềm tin vào sự nghiêm minh và công bằng của luật pháp.
Ngày mà hung thủ trả giá đó cũng là sự an ủi phần nào cho những nỗi đau mà gia đình tôi và cháu L đã.